Để hỗ trợ công tác quản lý, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội có kế hoạch tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm.
Tại các bãi, điểm trong phương tiện không phép và thu phí không đúng quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu phòng quản lý kết cấu hạ tầng giao thông.
Đề xuất ban hành quyết định thu hồi giấy phép sử dụng tạm thời lòng đường phố.
Để trông giữ phương tiện đối với các đơn vị trông giữ vi phạm từ ba lần trở lên.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu phòng kế hoạch tài chính phối hợp với các sở.
Trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt dự án xây dựng hệ thống ứng dụng iParking.
Phục vụ tìm kiếm, thanh toán giá đỗ xe, được cấp phép theo hình thức hợp đồng BOO.